Thưa quý vị và các bạn, theo thông tin từ Bộ Y tế, ngày hôm qua mùng 10 tháng 10, số bệnh nhân COVID-19 được điều trị khỏi ở nước ta cao hơn 6 lần so với số ca mắc mới.
Cụ thể, ngày hôm qua đã có gần 21.400 bệnh nhân khỏi bệnh, trong khi đó số ca mắc mới ghi nhận trong ngày là hơn 3.500 ca.
Hiện có 19 địa phương đã qua 14 ngày không có F thứ phát trong cộng đồng.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm trên toàn quốc là hơn 53,2 triệu mũi.
Trước phản ánh về bất cập trong việc xét nghiệm COVID-19 tại các cơ sở y tế, đặc biệt là chi phí xét nghiệm với những bệnh nhân có thẻ bảo hiểm.
Bộ Y tế ngày hôm nay khẳng định người bệnh có thẻ bảo hiểm y tế không phải chi trả xét nghiệm COVID-19 khi đến khám và điều trị tại các cơ sở.